Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, đưa hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone, Bộ Thông tin và Truyền thông và một số đơn vị có liên quan.
Cứ kết quả điều tra vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được vào ngày 26 tháng 8 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú về tội vi phạm quy định về quản lý.

Tổng công ty Viễn thông Mobifone, hiện là Phó Tổng Giám đốc Mobifone. 3. Nguyễn.
Đăng Nguyên, sinh năm 1976, Phó Tổng Giám đốc phụ trách Tổng Công ty Viễn thông Mobifone. 4. Nguyễn Bảo Long, sinh năm 1972, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone. 5. Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1969, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung làm rõ hành vi của các bị can đã khởi tố và giải quyết vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Kim Dung sinh năm 1988 về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo cơ quan điều tra, lợi dụng tình trạng nhiều gia đình gặp khó khăn trong việc sinh sản, có nhu cầu tìm người mang thai hộ.
Phạm Kim Dung trú tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã tìm người nhận đẻ thuê với giá vài trăm triệu đồng một trường hợp.
Ngoài việc môi giới đẻ thuê, đối tượng này còn tổ chức mang thai hộ để hưởng lợi cho 5 trường hợp khác.
Hiện cơ quan điều tra đang cho Dung tại ngoại vì bị cáo này cũng đang trong thời gian mang thai.
Một thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, vào ngày 26 tháng 8, Đại tá Lê Như Toản, trưởng công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa xác nhận.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giữa xe khách Phương Trang và ô tô giường nằm.
Trước đó khoảng 2 giờ ngày 21 tháng 8, xe khách hãng Phương Trang mang biển số Thành phố Hồ Chí Minh do ông Võ Song Tân 38 tuổi.
Quê Quảng Nam điều khiển trên đại lộ Võ Nguyên Giáp theo hướng đi Đà Lạt.
Khi đến ngã tư Cầu Lùng, xã Diên Thạnh, huyện Diên Khánh, ô tô của hãng Phương Trang tông vào xe giường nằm biển số tỉnh Phú Yên.
Do ông Nguyễn Tấn Thạch, 45 tuổi, quê Phú Yên lái theo hướng Sài Gòn ra.
Cú tông mạnh khiến cả hai xe trượt dài khoảng 20 mét.
Vụ tai nạn làm cụ Huỳnh Hoành, 91 tuổi, ngụ Lâm Đồng, tử vong trước khi đến bệnh viện.
Người được đưa đi cấp cứu, trong đó có 15 người bị thương nặng.
Sau vụ tai nạn, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, kết quả kiểm tra dữ liệu hành trình cho thấy.
Xe khách Phương Trang lưu thông với tốc độ 63 km một giờ khi xảy ra tai nạn.
Còn tốc độ trước đó một phút là 58 km một giờ.
Trong khi đó, xe khách biển số Phú Yên không có dữ liệu hành trình.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức chương trình nghệ thuật.
Tổng kết đời hoạt động tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và phát động thi đua kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2000.
Đến dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng với các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Biểu dương Trung ương Đoàn đã tổ chức tốt đợt thi đua cao điểm.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác với nhiều chương trình, nội dung có ý nghĩa thiết thực.
Thời gian tới, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị tuổi trẻ Việt Nam không ngừng trau dồi lý tưởng.
Đạo đức cách mạng, tự rèn luyện bản thân, giữ tâm trong, rèn trí sáng, xây hoài bão lớn.
Đấu tranh chống lại các biểu hiện tiêu cực, tệ nạn xã hội.
Phấn đấu trở thành những tấm gương tiêu biểu điển hình thanh niên trên mọi lĩnh vực.
Khắc phục biểu hiện nhạt đảng, khô đoàn, xa rời chính trị.
Bên cạnh đó, thanh niên Việt Nam cần không ngừng phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của thanh niên.
Trong học tập, lao động, rèn luyện, làm chủ khoa học công nghệ, khởi nghiệp sáng tạo.
Chung sức cùng cộng đồng trong các hoạt động xã hội.
Tổ chức đoàn cần khởi xướng thêm nhiều phong trào phù hợp, tạo môi trường cho thanh niên sáng tạo.
Tình nguyện, đóng góp cho công cuộc đổi mới, sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhân dịp này, Trung ương Đoàn đã vinh danh 50 công trình tiêu biểu làm theo lời Bác toàn quốc.
Đồng thời phát động đợt sinh hoạt chính trị mới với chủ đề. Tuổi.
Trẻ Việt Nam sắt son niềm tin với Đảng, hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thực hiện nghị quyết số 06 của Đảng ủy Công an Trung ương về kiện toàn tổ chức bộ máy công an tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, trong đó có việc tập trung chính quy hóa lực lượng công an xã thị trấn.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiến hành rà soát.
Điều động công an chính quy về làm trưởng phó công an xã thị trấn.
Góp phần giải quyết kịp thời các vụ việc phát sinh ở địa bàn cơ sở, ghi nhận ở huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Là phó trưởng công an thị trấn đã được 15 năm nay, ông Đặng Văn Thành nắm rõ về từng hộ dân.
Từng con đường ngõ xóm ở thị trấn Cẩm Xuyên này.
Nhưng ông cho rằng chỉ như vậy thì chưa đủ, mà khi có thêm sự phối hợp của lực lượng công an chính quy.
Với thế mạnh riêng thì công tác đảm bảo an ninh trật tự sẽ đồng bộ và hiệu quả hơn nhiều.
Cái chính quy và cái lực lượng công an địa phương thì chúng tôi đã kết hợp rất nhuần nhuyễn. Thì đồng chí trưởng an khi về thì phân công là các đồng chí có cái học các chính quy đó thì có những cái tiềm năng rất là mạnh.
Về bên công tác xử lý và quản lý.
Còn thế mạnh của công an địa phương thì địa bàn nắm rõ, hai là quen biết người, biết việc.
Cho nên là cái chỗ đó thì anh em tôi kết hợp rất nhuyễn.
Thì từ khi được công an chính quy về địa phương thì tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chuyển biến rất là đáng kể, nhất là các cái tái tệ nạn.
Và hai là cái trộm cắp.
Thì hiện nay thì chúng tôi đang tiếp tục phát huy cái thế mạnh đó để đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa phương.
Thị trấn Cẩm Xuyên có 13 khối phố với trên 10.000 nhân khẩu, là địa bàn trung tâm của huyện.
Nên tình hình an ninh trật tự của thị trấn Cẩm Xuyên không giống như các địa bàn khác.
Thị trấn có đủ điều kiện để phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng bên cạnh đó, tình hình an ninh trật tự có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngay khi được tăng cường, các cán bộ công an chính quy đã chủ động nắm chắc tình hình địa bàn được tăng cường.
Nắm được các cái đặc điểm của địa bàn.
Rằng là có những thể loại đối tượng và những cái địa giới hành chính và những đường đi lối lại của tình hình.
Để làm đảm bảo an ninh trật tự thì mình cũng phải nắm bắt những tình hình đó.
Sau đó thì khi đã làm quen được thì chúng tôi đã phối hợp với cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể.
Cùng phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó là lực lượng công an là lực lượng nòng cốt.
Việc bố trí lực lượng này tại các địa bàn trọng điểm phức tạp là một giải pháp quan trọng tăng cường bám dân, bám sát cơ sở.
Các vụ việc đều được can thiệp xử lý kịp thời, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, được cấp ủy chính quyền người dân đồng tình ủng hộ.
Tôi thấy rằng công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương bài bản, nề nếp hơn, vì họ có chuyên môn nghiệp vụ, xử lý mọi công việc là đảm bảo nghiệp vụ.
Trong quá trình xử lý các cái vấn đề thì nó cũng đảm bảo là đúng quy định của pháp luật hơn và làm cho người dân có sức thuyết phục hơn.
Kể cả công tác tuyên truyền giải thích cho người dân thì người dân cảm thấy là có cái độ tin cậy và độ thuyết phục hơn so với các đồng chí không phải là chính quy người địa phương.
Theo lộ trình từ nay đến năm 2021, Công an tỉnh Hà Tĩnh sẽ phối hợp với các ngành địa phương liên quan.
Thực hiện việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh phó trưởng công an xã tại các địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, kiện toàn sắp xếp vị trí chức danh phù hợp đối với các đồng chí đang làm trưởng công an xã.
Qua đó khắc phục tình trạng biến động, hạn chế năng lực của công an xã bán chuyên trách, đảm bảo tính ổn định của lực lượng thường trực chiến đấu ở xã, thị trấn.
Xây dựng lực lượng công an theo hướng tiến lên chính quy, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đây là một giải pháp quan trọng giúp nhằm chuyển hóa từ địa bàn phức tạp thành địa bàn ít phức tạp hơn.
Thực tế cho thấy, khi triển khai đưa lực lượng công an chính quy về giữ chức vụ trưởng phó công an xã thị trấn.
Thì những khó khăn vướng mắc trong việc giải quyết các thủ tục hành chính, trong tiếp nhận xử lý thông tin, thu thập chứng cứ các vụ việc.
Lấy lời khai các đối tượng đã được tháo gỡ, hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở đã chuyển biến rõ nét.
Đó là những tín hiệu tích cực trong thực hiện.
Lộ trình đưa lực lượng công an chính quy về cơ sở.
Để người dân vùng đệm ổn định cuộc sống, giảm thiểu tình trạng xâm hại rừng.
Thì việc hướng dẫn hoặc đem đến những mô hình sản xuất phù hợp gắn với kinh nghiệm thói quen của bà con là giải pháp đã cho thấy hiệu quả trên thực tế.
Với ý nghĩa đó, hoạt động hỗ trợ sinh kế, cải thiện đời sống, giảm thiểu tác động vào rừng đã được ngành chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đặc biệt chú trọng.
Tạo hiệu quả trong nâng cao nhận thức cũng như kinh tế của bộ phận lớn cư dân sống gần rừng.
Từ nguồn quỹ dịch vụ môi trường rừng, gia đình chị Trần Thị Tý tại thôn Tân Lập, xã miền núi Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã được hỗ trợ vốn để phát triển kinh tế.
Nguồn vốn tuy không nhiều, chỉ từ 2 đến 5 triệu đồng, nhưng đã là đòn bẩy để năm 2017, gia đình chị mạnh dạn phát triển vườn bưởi da xanh hơn 60 cây, nay bắt đầu cho thu hoạch.
Tôi cũng có tham gia rừng cộng đồng thì.
Bên trường cộng đồng có cho vay cái nguồn vốn để sản xuất chăn nuôi, vậy là có cái động lực để là giống như có cái động lực để mình để làm phát triển trong gia đình.
Tại huyện vùng cao A Lưới, thông qua dự án hỗ trợ phát triển rừng bền vững đã có hơn 1.100 hecta mây nước được trồng mới, phân bổ trên 21 xã của địa bàn.
Theo nghiên cứu, cây mây chỉ phải trồng một lần nhưng có thể khai thác được 20 năm và có thể cho thu nhập khoảng gần 50 triệu đồng một năm.
Như vậy, song song với việc được giao khoán rừng tự nhiên, kết hợp với những mô hình sinh kế được hỗ trợ như lập vườn, trồng mây nước dưới tán rừng, chăn nuôi, trên cơ sở phù hợp với từng địa bàn, kinh nghiệm người dân, đã làm cho người dân có thêm động lực trong việc chăm sóc, gắn kết trách nhiệm bảo vệ rừng với lợi ích kinh tế gia đình.
Hàng năm thì cái việc mà trả vốn lại trong cái việc vốn vay và cái phát triển các cái mô hình nó ngày càng phát triển và giúp cho người dân là.
Họ ổn định hơn trong cái vấn đề mà cuộc sống.
Qua cái số liệu mà thống kê từ các năm thì thấy hàng năm là cái việc mà vi phạm pháp luật ngày càng được ngày giảm.
Rõ ràng việc gắn liền phát triển kinh tế với nâng cao trách nhiệm đã giúp cho người dân vùng đệm nâng cao ý thức bảo vệ rừng.
Từ nguồn lợi trong công tác bảo vệ rừng và những mô hình sinh kế có được thông qua quỹ bảo vệ rừng.
Không những giúp đời sống của hàng ngàn người dân vùng núi ổn định.
Mà từ đây công tác bảo vệ rừng ngày càng đi vào hướng bền.
Vững, giảm thiểu những tác động xấu đối với rừng.
Thưa quý vị, việc các phương tiện vi phạm luật giao thông khi đi ngược chiều tại tất cả các tuyến đường, tuyến phố không còn là điều xa lạ.
Tuy nhiên, đi ngược chiều trên đường cao tốc lại là một vấn đề tưởng chừng như không thể nhưng lại xảy ra trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Mặc dù là cấm và cũng đã có nhiều trường hợp bị xử lý nghiêm minh và cũng nhiều vụ tai nạn đã xảy ra ở những tuyến cao tốc khác.
Thế nhưng tại tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang thì nhiều ô tô lại ngang nhiên đi ngược chiều.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận để phản ánh trong câu chuyện giao thông sáng ngày hôm nay.

nhiều người người ta đi qua lối này ô tô nó toàn đi xuôi về đây ô tô đi đâm về đây
qua nguy hiểm luôn bởi vì là bác chỉ thấy là những ô tô con những ô tô bán tải họ đi vào lối này nhiều

Đây là lối mở dành cho các phương tiện từ đường gom lên phía cao tốc hướng đi Bắc Giang, Hà Nội.
Tuy nhiên, rất là nhiều phương tiện ô tô và xe máy đi ngược chiều để xuống cái đường gom này.
Nhìn dòng xe đi ngược chiều như thế này, không ai nghĩ đây là một tuyến đường cao tốc.
Nhưng việc tưởng chừng như không thể lại đã và đang xảy ra ngay tại chính tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Thay vì đi thêm 3 km qua hầm chui.
Để sang đường dân sinh thì các tài xế lại bất chấp quy định điều khiển phương tiện sang đường tại đây.
Đây là việc làm không khác gì đùa giỡn với tử thần.
Xem thường tính mạng của chính bản thân mình cũng như những người tham gia giao thông khác.
Nhanh một phút, tuy nhiên nếu sự cố xảy ra thì rất có thể những trường hợp này sẽ bị chậm cả một đời.
Tuyến cao tốc Hà Nội Bắc Giang có chiều dài 45 km, được thiết kế 4 làn xe, tổng vốn đầu tư là 4.210 tỷ đồng.
Tuyến đường thông xe vào tháng 1 năm 2016. Cái việc này thực ra là không phải mới diễn ra.
Khi hệ thống đáp ứng các yêu cầu kỹ thuật để hòa lưới, EVN sẽ hỗ trợ kiểm tra lại hệ thống và lắp đặt công tơ hai chiều miễn phí cho các hộ gia đình.
Để có thể hiểu rõ hơn về hiệu quả cũng như là các điều kiện cần có để các hộ gia đình có thể áp dụng hệ thống điện mặt trời áp mái.
Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những tư vấn của tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Năng lượng Tái tạo, Viện Năng lượng Bộ Công Thương ngay sau đây.
Trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn đã tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng ạ, thưa tiến sĩ, việc sử dụng điện năng lượng mặt trời áp mái thì có thể đem đến những hiệu quả như thế nào cho các hộ gia đình?
Cái điện mặt trời áp mái thì theo như đánh giá của chúng tôi là một trong những cái mà hướng phát triển mà chúng ta cần phải thúc đẩy.
Bởi vì nó sẽ đem lại rất nhiều cái mặt lợi ích về mặt kinh tế.
Thứ nhất là nó là nguồn phát tại chỗ.
Nó không phải truyền tải đi đâu cả. Nó sẽ làm giảm tổn thất.
Và đồng thời là với cái cơ chế hỗ trợ khuyến khích điện mặt trời áp mái như chính phủ hiện bây giờ.
Thì nó sẽ là một cái nguồn thu nhập cho cái hộ gia đình mà lắp đặt đó trong vòng 20 năm tới.
Vâng ạ, vậy thì người dân cần có những cái ý thức chủ động như thế nào?
Trong việc sử dụng hệ thống điện áp mái để có thể giảm tải cho ngành điện.
Cũng như là giúp bảo vệ môi trường.
Chúng ta cần phải có lẽ phải tăng cường cái sự tuyên truyền, hỗ trợ cho người dân.
Để người dân hiểu được rằng là cái điện mặt trời áp mái sẽ đem lại rất nhiều cái lợi ích cho xã hội.
Và cho bản thân cái người hộ gia đình lắp đặt, cho xã hội.
Cụ thể là gì? Là sẽ là làm giảm tải cái vấn đề điện năng và cũng như là truyền tải đến.
Đồng thời còn cho hộ gia đình thì là sẽ là một cái nguồn thu nhập.
Cuối cùng thì tiến sĩ có thể đưa ra một số tư vấn dành cho các hộ gia đình.
Có nhu cầu sử dụng hệ thống điện áp mái có thể lắp đặt cho gia đình mình như thế nào?
Đầu tiên là cái mái của anh là phải không bị bóng râm.
Và thứ hai nữa là nó phải có khả năng chịu được thêm một cái tải trọng.
Để tránh nó gây ảnh hưởng đến cái tải trọng của cái nhà.
Nhưng vấn đề là số giờ nắng, hướng nắng và có bị che khuất bóng hay không.
Vấn đề mà chúng ta cần quan tâm để mà tính toán được ra rằng là khi chúng ta lắp như vậy.
Thì chúng ta đảm bảo được là có một cái lợi ích đáng kể.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn.
Vì những tư vấn dành cho khán giả truyền hình Công an Nhân dân.
Vào ngày 26 tháng 8, Tòa án Nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa xét xử kín đối với Ngô Ngọc An, 63 tuổi, ngụ tại quận Bình Tân.
Về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ngô Ngọc An 2 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 5, sau khi đánh bia.
Ngô Ngọc An vào một con hẻm trên đường Mã Lò, quận Bình Tân tìm bạn.
Thì thấy một cháu bé 7 tuổi đi bộ từ nhà xưởng ra văn phòng.
Sau đó An đã kéo cháu lại rồi túm máu, thực hiện hành vi dâm ô.
Lúc này một công nhân xưởng cơ khí đi ngang qua phát hiện nên đã trình báo công an.
Tại cơ quan điều tra, An đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Lời khai này phù hợp với lời khai của nhân chứng, bị hại và những chứng cứ khác.
Sau khi củng cố hồ sơ, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Tân.
Đã phê chuẩn quyết định tạm giam Ngô Ngọc An.
Tuy nhiên, sau khi hoàn tất cáo trạng chuyển hồ sơ sang tòa.
Thì cũng chính Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Tân ký quyết định.
Thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam sang tại ngoại.
Quyết định này đã vấp phải sự phản ứng của dư luận xã hội.
Sau đó, Tòa án Nhân dân quận Bình Tân đã ban hành quyết định thay đổi biện pháp ngăn chặn.
Từ cấm đi khỏi nơi cư trú thành tạm giam.
Và công an quận Bình Tân đã thực hiện lệnh.
Bắt đối tượng này. Tại phiên tòa vào ngày 26 tháng 8, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Ngô Ngọc An 2 năm tù giam. Gần 17 giờ ngày 26 tháng 8, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra.
Tại quán cà phê lớn nằm tại giao lộ Nguyễn Thị Minh Khai.
Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến hàng chục nhân viên và khách hàng hoảng loạn tháo chạy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy quận 3 đã nhanh chóng có mặt.
Để kịp thời dập tắt vụ cháy, ngăn không để cháy lan.
Theo các nhân chứng, gần 17 giờ cùng ngày, khói đen bất ngờ bốc lên.
Nghi ngút tại khu bếp của quán cà phê Runam.
Nằm tại số 106 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này hàng chục nhân viên và thực khách vừa và bỏ chạy ra ngoài.
Nên không có thương vong về người.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 3.
Đã điều động nhiều xe chuyên dụng đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Không để lây lan sang các khu vực lân cận.
Sau ít phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng đã làm hư hại tài sản của cửa hàng.
Giao thông qua khu vực bị ủng tắc nghiêm trọng do ảnh hưởng sự cố trên.
Theo người dân, hỏa hoạn xuất phát từ bên trong khu vực nhà bếp.
Có thể do sự cố xì bình ga.
Tiếp tục với một số thông tin khác.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ký ban hành kế hoạch thực hiện chỉ thị.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường xử lý ngăn chặn có hiệu quả.
Tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp.
Trong giải quyết công việc.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công khai danh tính cán bộ vi phạm.
Trên cổng thông tin điện tử, cương quyết xử lý nghiêm những cán bộ công chức viên chức.
Có hành vi nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt sẽ xử lý hình sự, không xử lý hành chính đối với những trường hợp vi phạm pháp luật.
Đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định.
Ngoài ra xử lý nghiêm người đứng đầu cơ quan đơn vị thiếu trách nhiệm.
Để cán bộ công chức viên chức thuộc thẩm quyền quản lý trực tiếp.
Có hành vi nhũng nhiễu gây phiền hà cho dân.
Xử lý người đứng đầu có biểu hiện bao che, dung túng nhân viên dưới quyền có hành vi sai trái.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở ngành, quận huyện, đơn vị.
Rà soát thủ tục hành chính theo hướng tinh giản.
Loại bỏ ngay những thủ tục không cần thiết, rườm rà khó thực hiện.
Thay vào đó là rút ngắn thời gian, đưa ra lộ trình giải quyết.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ thủ tục hành chính theo quy định.
Các cơ quan đơn vị không được yêu cầu doanh nghiệp, người dân bổ sung hồ sơ, tài liệu quá một lần.
Bên cạnh đó, công khai đường dây nóng, hộp thư điện tử.
Và tổ chức tiếp nhận, xử lý, giải quyết kịp thời các phản ánh.
Kiến nghị tố cáo của người dân doanh nghiệp.
Nhất là về hành vi nhũng nhiễu và phiền hà.
Cũng liên quan đến công tác quản lý cán bộ.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm hiện đang tổ chức kiểm điểm trách nhiệm.
Các tập thể cá nhân của sở có vi phạm liên quan đến công tác bổ nhiệm chuyển đổi cán bộ.
Theo kết luận thanh tra của thanh tra thành phố.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm yêu cầu thanh tra thành phố tiến hành thanh tra.
Từ đơn tố cáo về các vi phạm trong công tác cán bộ.
xảy ra tại sở giao thông vận tải thời kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Kết quả thanh tra, trưởng phòng kế hoạch đầu tư phải kiểm điểm.
Ở bước quy trình thuộc quyền về đề xuất bổ nhiệm cán bộ không đủ tiêu chuẩn.
Theo chức danh quy định.
Trưởng phòng tổ chức cán bộ phải kiểm điểm vì hồ sơ bổ nhiệm không đảm bảo quy trình thủ tục.
về chuyển đổi vị trí công tác giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Không đảm bảo thời gian 5 năm theo quy định.
Trong đó có 73 trường hợp có thời gian chưa đủ công tác 5 năm.
Sáu trường hợp chưa đủ 24 tháng đã chuyển đổi.
Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải phải kiểm điểm.
Việc chuyển đổi vị trí công tác năm 2000.
Có 17 trường hợp không đảm bảo thời gian giữ vị trí công tác đủ 5 năm.
Trường hợp chưa đủ 24 tháng đã chuyển đổi.